Tại Hà Nội, Bộ Công Thương, Hiệp hội Dệt may Việt Nam và Hội Dệt may Thêu đan Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã phối hợp tổ chức triển lãm quốc tế ngành công nghiệp dệt may, thiết bị và nguyên phụ liệu Việt Nam hai nghìn.
Triển lãm quốc tế ngành công nghiệp dệt may được tổ chức định kỳ 2 năm một lần tại Hà Nội.
Với sự tham dự của hơn 171 công ty đến từ 13 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Triển lãm năm nay kỳ vọng sẽ tạo điều kiện cho các công ty dệt may Việt Nam có cơ hội tham quan.
Tìm hiểu, lựa chọn các chủng loại thiết bị có trình độ công nghệ hiện đại được sản xuất từ các nước công nghiệp tiên tiến.
Để định hướng đầu tư thêm công nghệ mới.
Nằm trong nội dung hoạt động của triển lãm, các cuộc hội thảo, tọa đàm xoay quanh các vấn đề được quan tâm.
Sẽ được tổ chức nhằm tạo thuận lợi cho việc đầu tư, hợp tác kinh doanh giữa các doanh nghiệp dệt may trong và ngoài nước.
Triển lãm sẽ diễn ra từ ngày 2 đến hết ngày 4 tháng 11 năm 2016 tại Cung Văn hóa Hữu nghị Việt Xô, Hà Nội.